Giải bóng đá lớn nhất hành tinh FIFA World Cup năm 2018 diễn ra cũng đồng thời kéo theo sự phát sinh mạnh mẽ của nạn cờ bạc dưới hình thức cá độ, đặc biệt là cá độ qua mạng Internet gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Chiều nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Văn Phi và Sơn Hoàng Anh, cả hai cùng 29 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc với số tiền là gần nửa tỷ đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện Nguyễn Văn Phi có nhiều biểu hiện nghi vấn trong việc thu gom tiền của một số người ở khu vực phường Long Bình Tân nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện Phi đang đi thu tiền cá cược thắng được sau khi kết thúc hai trận giữa Anh với Thụy Điển và Nga với Croatia.
Từ lời khai của Phi, công an tp Biên Hòa xác định đối tượng Sơn Hoàng Anh là nhà cái cá cược.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà Hoàng Anh ở khu phố 2 phường Long Bình Tân.
Lực lượng công an phát hiện nhiều tài liệu, gồm giấy tờ ghi nội dung số tiền cá cược bóng đá bằng giấy, tin nhắn điện thoại với nội dung cá cược cùng 45 triệu đồng tiền mặt dùng để cá cược.
Hiện vụ việc đang được công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.